Người khuyết tật đã có được một môi trường thân thiện và thuận tiện hơn khi đi du lịch, nhưng vẫn còn rất nhiều khó khăn và thách thức.
Đó là nhận định của các đại biểu tại buổi tổng kết hoạt động thúc đẩy du lịch tiếp cận cho người khuyết tật tại Việt Nam năm 2000.
Các đại biểu nhấn mạnh, hoạt động thúc đẩy du lịch tiếp cận trong năm qua đã góp phần không nhỏ trong việc tăng cường nhận thức của người khuyết tật.
Xây dựng năng lực cho các tổ chức, các hội người khuyết tật, thúc đẩy vấn đề du lịch tiếp cận tại Việt Nam.
Tuy nhiên, cộng đồng người khuyết tật Việt Nam vẫn còn nhiều khó khăn khi đi du lịch.
Từ tìm kiếm thông tin những dịch vụ, điểm đến phù hợp cho tới việc khắc phục những rào cản để tiếp cận với du lịch.
Nhiều địa phương có địa hình sông nước hay đồi núi khiến việc tiếp cận các điểm du lịch trở thành thách thức.
Bên cạnh đó, hệ thống văn bản pháp quy tại Việt Nam về vấn đề tiếp cận và du lịch tiếp cận tuy đã đầy đủ.
Nhưng vẫn còn có những văn bản có chế tài chưa rõ ràng, chưa đủ mạnh.
Các đại biểu cũng bày tỏ mong muốn vấn đề du lịch tiếp cận sẽ nhận được sự quan tâm sát sao hơn nữa của các cấp, ban ngành và cộng đồng xã hội.